Thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc đang rất được dư luận quan tâm trong những ngày qua.
Đó là việc trao nhầm con tại huyện Ba Vì, Hà Nội cho hai gia đình.
Anh Phùng Giang Sơn, 28 tuổi ở xã Tây Đằng và chị Vũ Thị Hương, 29 tuổi ở xã Phú Sơn.
Ông Nguyễn Quốc Hùng, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Ba Vì cho biết.
Hiện tại, hai nữ hộ sinh liên quan đến vụ trao nhầm con nói trên.
Đã bị tạm dừng chuyên môn là đỡ đẻ và tắm cho bé.
Điều chuyển sang bộ phận hành chính trong khi chờ kết luận của cơ quan chức năng.
Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Ba Vì cũng cho biết.
Vụ việc xảy ra vào năm 2012 từ thời giám đốc cũ.
Nhưng khi nhận được phản ánh, bệnh viện đã xin lỗi và nhận trách nhiệm.
Cam kết trong thời gian ngắn nhất tìm lại con cho gia đình.
Ngoài ra, bệnh viện cam kết trả toàn bộ chi phí xét nghiệm, đi lại cho hai gia đình.
Trước mắt đã thanh toán 47 triệu đồng cho gia đình anh Sơn.
Trước đó vào sáng ngày 1 tháng 11 năm 2012.
Cùng lúc có 2 đến 3 trẻ chào đời tại Bệnh viện Đa khoa Ba Vì.
Trong đó, con trai chị Hương chào đời.
Vào lúc 6 giờ 50 phút sáng.
Con trai anh Sơn chào đời lúc 7 giờ 10 phút.
Hộ sinh không cẩn thận dẫn đến trao nhầm con.
Để tránh việc trao nhầm trẻ, từ năm 2013 đến nay.
Cả trẻ và mẹ tại bệnh viện đều được đánh số trùng nhau.
Khi trao lại cho gia đình, hội sinh sẽ thông báo lại con số này.
Cũng liên quan đến vụ việc trên, Bộ Y tế đã đề nghị Sở Y tế Hà Nội.
Xử lý nghiêm sai phạm nếu có của kíp trực tại Bệnh viện Đa khoa Ba Vì.
Gây ra sự cố trao nhầm hai trẻ sơ sinh.
Ngày 1 tháng 11 năm 2000.
Theo đúng quy định hiện hành.